Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, bão số 9 đã làm một người chết tại Bình Thuận do thuyền thúng bị lật.
Năm tàu cá bị chìm và ba tàu cá bị hư hỏng tại nơi neo đậu thuộc tỉnh Bình Thuận.
Bão cũng đã gây ra thiệt hại một số nhà dân ven biển, lồng bè nuôi trồng thủy sản và hoa màu của người dân.
Đảo Song Tử Tây bị gãy đổ hai cột gió và 90% cây xanh, 27 tấm pin mặt trời bị hư hỏng, tốc mái 500 m2 nhà tại đảo Song Tử Tây và đảo Đá Nam.
Sóng lớn do ảnh hưởng của bão đã đánh vỡ nhiều bè du lịch, hơn 90 bè nuôi tôm hùm của các hộ dân ở đảo Bình Hưng, xã Cam Bình, thiệt hại trên 200 tỷ đồng.
Do ảnh hưởng của bão số 9, hiện tỉnh Phú Yên đang có mưa, sóng biển dâng cao đánh sát vào bờ, làm xói lở nhà một số hộ dân ven biển như thôn Mỹ Quang Nam, xã An Chấn, huyện Tuy An, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Do ảnh hưởng của bão số 9, tại xã Hoài Sơn, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, nhiều diện tích lúa đã gieo xạ vụ đông xuân 2021-2022 bị ngập do mưa lớn.
Hiện tại, các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận còn 44 trọng điểm vị trí đê điều sung yếu, 15 công trình đê kè đang thi công dở dang.
Ven biển miền Trung có 129 điểm sạt lở đặc biệt nguy hiểm với 171,7 km, trong đó Bắc Trung Bộ có 52 điểm với 70 km, Nam Trung Bộ có 77 điểm với 101,7 km.
Để tiếp tục ứng phó với bão số 9, các tỉnh thành phố tiếp tục kiểm đếm, kêu gọi, hướng dẫn các phương tiện tàu thuyền di chuyển thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tùy theo diễn biến của bão hoặc vào nơi tránh trú, nhất là các tàu đang ở khu vực Bắc Biển Đông và quần đảo Hoàng Sa.
Kiên quyết không để người trên tàu thuyền, tròi canh, lồng bè nuôi trồng thủy sản khi bão đổ bộ, đặc biệt là các khu vực trên đảo.
Kiểm tra sẵn sàng mọi tình huống ứng phó, đảm bảo an toàn về người và công trình giàn khoan trên biển, sẵn sàng triển khai phương án di rời, sơ tán dân.
Đặc biệt là tại các nhà ở có nguy cơ cao mất an toàn, phương án đảm bảo an toàn hồ chứa nước, đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.